Sáng nay ngày 1 tháng 2, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã về dự lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2020 tại Đảng bộ xã Nghĩa Trụ, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên. Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Đại tướng Tô Lâm vui mừng trước những kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân.

Mạng, các đồng chí đảng viên và nhân dân xã Nghĩa Trụ. Tại buổi lễ, Đại tướng Tô Lâm và các đồng chí lãnh đạo tỉnh và huyện Văn Giang đã trao huy hiệu Đảng cho các đảng viên thuộc Đảng bộ Nghĩa Trụ.